Thông tin từ Cục Đăng kiểm Việt Nam, từ ngày 10 tháng 3, hai trung tâm đăng kiểm 2903S và 2914D tại Hà Nội.
Chính thức được mở lại sau một thời gian tạm dừng hoạt động để phục vụ điều tra.
Như vậy, Hà Nội sẽ có 8 trung tâm đăng kiểm với 10 dây chuyền kiểm định.
Trong đó, 6 trung tâm từng bị đóng cửa và được mở lại.
Danh sách 8 trung tâm đăng kiểm đang hoạt động tại Hà Nội tính đến ngày hôm nay gồm.
V, km 15 + 200 quốc lộ 1A, thôn Yên Phú, huyện Thanh Trì. 2. 290.
S, số 3 Lê Quang Đạo, quận Nam Từ Liêm.
V, đường Võ Văn Kiệt, Quang Minh, Mê Linh. 4. 29.
V, đường 70, Tam Hiệp, Thanh Trì.
D, khu công nghiệp Lai Xá, Kim Trung, Hoài Đức.
D, cụm công nghiệp Thanh Oai, Bích Hòa, Thanh Oai, Hà Nội.
bảy hai nghìn chín trăm mười sáu d khu công nghiệp lai xá kim trung hoài đức

D, quốc lộ 6, khu công nghiệp Phú Nghĩa, Chương Mỹ.